Theo thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Ubnd tp vừa có thông báo kết thúc phong tỏa khu vực có nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Trên địa bàn phường An Mỹ từ giờ ngày 1 tháng 9.
Đây là nơi cư trú của bệnh nhân 964 sau 14 ngày bị phong tỏa.
Các tổ 456 khối phố Mỹ Đông, phường An Mỹ được dỡ bỏ phong tỏa từ giờ ngày 1 tháng 9.
Ủy ban nhân dân thành phố Tam Kỳ giao Ủy ban nhân dân phường An Mỹ chỉ đạo tổ giám sát.
Và tuyên truyền phòng chống covid 19 tại cộng đồng của địa phương chịu trách nhiệm theo dõi.
Giám sát tình hình sức khỏe của nhân dân và báo cáo cho các cơ quan chức năng khi có trường hợp.
Sốt, ho, đau họng, đau ngực, khó thở, ốm mệt. Đồng thời thực hiện nghiêm quyết định số 2220.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam và các văn bản chỉ đạo của cấp trên.
Về thực hiện các biện pháp phòng chống covid mười chín cấp bách trong tình hình hiện nay.
Sáng ngày 1 tháng 9 tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam, thì Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Tỉnh Quảng Nam cũng đã tổ chức công bố khỏi bệnh và ra viện cho 7 bệnh nhân COVID-19.
Sau từ 3 đến 4 lần xét nghiệm có kết quả âm tính liên tiếp với SARS-CoV-2.